Thưa quý vị, chiều qua ngày 29 tháng 5, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt Ban chỉ đạo công trình sách Ký ức người lính.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là việc làm có tính nhân văn và có ý nghĩa chính trị xã hội rộng lớn, đặc biệt là giáo dục thế hệ trẻ về truyền thống đấu tranh kiên cường, bất khuất của nhân dân và quân đội ta.
Đồng thời đây cũng là những tư liệu quý về lịch sử của dân tộc.
Được sự đồng ý của Thủ tướng Chính phủ, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và Bộ Thông tin và Truyền thông, từ năm 2012, công trình sách Ký ức người lính đã được các cơ quan, ban ngành tổ chức thực hiện với nhiều hoạt động hết sức ý nghĩa, như phát động phong trào viết và kể lại những chiến công, kỳ tích, kỷ niệm sâu sắc trong đấu tranh bảo vệ Tổ quốc và xây dựng đất nước, tập hợp xuất bản sách Ký ức người lính, triển lãm giao lưu truyền hình và hỗ trợ nhân đạo thông qua quỹ nghĩa tình.
Đồng đội. Công trình ký ức người lính là việc làm có tính nhân văn và ý nghĩa xã hội rộng lớn nhằm lưu giữ và làm phong phú thêm giá trị lịch sử và văn hóa của dân tộc, truyền thống đấu tranh kiên cường, bất khuất của nhân dân và quân đội ta trong các cuộc kháng chiến.
Cũng qua đó đóng góp vào công tác nghiên cứu lịch sử, giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc, góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ tiếp tục phát huy truyền thống và bản sắc tốt đẹp của dân tộc Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời đại mới. Bày tỏ cảm động gặp gỡ những tướng lĩnh.

Thủ tướng đề nghị các ngành địa phương chức năng, đặc biệt là Bộ Quốc phòng, tạo điều kiện ủng hộ cho Ban chỉ đạo trong việc triển khai các hoạt động.
Đồng ý với các kiến nghị tại buổi gặp gỡ, Thủ tướng giao Văn phòng Chính phủ xem xét, thực hiện trên tinh thần xã hội hóa mạnh mẽ.
Hôm qua tại Hà Nội, Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam đã tổ chức lễ ra mắt Trung tâm Hòa giải Việt Nam và công bố quy tắc hòa giải dưới sự hỗ trợ của Tổ chức Tài chính Quốc tế thuộc nhóm Ngân hàng Thế giới.
Trung tâm Hòa giải Việt Nam, gọi tắt là VNMC, là một trong những tổ chức đầu tiên cung cấp dịch vụ giải quyết tranh chấp trong hợp tác kinh tế thương mại giữa các doanh nghiệp thông qua hòa giải.
Bộ quy tắc hòa giải bao gồm 15 điều, mô tả các trình tự, bước tiến hành, hướng dẫn cũng như các nguyên tắc bắt buộc của một thủ tục hòa giải tại VNMC.
Theo đó, bất cứ bên nào khi có tranh chấp, dù đã có hay chưa có một thỏa thuận hòa giải, nếu mong muốn giải quyết tranh chấp bằng hòa giải.
Đều có thể thực hiện theo các hướng dẫn của bộ quy tắc để giải quyết vụ việc.
Ngoài ra, quy tắc cũng quy định rõ về vai trò của VNMC trong việc điều phối, hỗ trợ và thúc đẩy thủ tục hòa giải.
Để đảm bảo các thủ tục hòa giải được vận hành tuân thủ pháp luật, linh hoạt, thân thiện, hiệu quả, mang lại sự hài lòng cho doanh nghiệp.
Hôm nay ngày làm việc thứ 9 của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, các đại biểu sẽ thảo luận về nhiều dự án luật quan trọng.
Theo đó, buổi sáng Quốc hội sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Sau đó Quốc hội nghe Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Nguyễn Khắc Định trình bày tờ trình về dự kiến chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2018 và thảo luận về nội dung này.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Và dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa thông báo về kế hoạch chuyển đổi mã thuê bao di động.
Theo đó sẽ có khoảng 60 triệu thuê bao 11 số được chuyển sang 10 số.
Việc chuyển đổi mã mạng VSAT từ 992 xxx xxx sang mã mạng 672 xxx xxx.
Và chuyển đổi mã mạng của thuê bao di động 11 số về 10 số cụ thể như sau.
Mobifone từ mã mạng cũ là 120, 121, 122, 126, 128 chuyển đổi sang mã mạng mới là 70.
Vinaphone mã mạng cũ là 123, 124, 125, 127, 129 sẽ chuyển đổi sang mã mạng mới là 83.
viettel mã mạng cũ là một trăm hai mươi bốn một trăm hai mươi năm một trăm hai mươi bảy một trăm hai mươi chín sẽ chuyển đổi sang mã mạng mới là tám mươi ba tám mươi bốn tám mươi năm tám mươi một tám mươi hai
viettel mã mạng cũ là một trăm sáu mươi hai một trăm sáu mươi ba một trăm sáu mươi bốn một trăm sáu mươi năm một trăm sáu mươi sáu một trăm sáu mươi bảy một trăm sáu mươi tám một trăm sáu mươi chín chuyển đổi sang mã mạng mới là ba mươi hai ba mươi ba ba mươi bốn ba mươi năm ba mươi sáu ba mươi bảy ba mươi tám ba mươi chín
Vietnamobile từ mã mạng cũ là 186188 chuyển đổi sang mã mạng mới là 56.
G Mobile từ mã mạng cũ là 199 chuyển đổi sang mã mạng mới là 59.
Thời gian bắt đầu chuyển đổi vào 0 giờ.
Phút ngày 15 tháng 9 năm 2018 và kết thúc chuyển đổi vào 23 h 59 phút ngày 30 tháng 6 năm hai nghìn.
Thời gian bắt đầu quay số song song vào 0 giờ.
Phút ngày 15 tháng 9 năm 2018 và kết thúc quay số song song vào 23 h 59 phút ngày 14 tháng 11 năm 2018.
Thời gian bắt đầu duy trì âm thông báo vào 0 giờ.
Phút ngày 15 tháng 11 năm 2018 và kết thúc âm thông báo vào.
ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn mười tám và kết thúc âm thông báo vào hai mươi ba h năm mươi chín phút
Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số vừa phối hợp với Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam.
Tổ chức họp báo nhằm cung cấp thông tin về diễn đàn Việt Nam Blockchain.

Từ công nghệ tới di chính sách là sự kiện thường niên về xây dựng, nghiên cứu, phát triển và ứng dụng công nghệ blockchain trong việc phát triển nền kinh tế số.
Nội dung của diễn đàn sẽ xoay quanh việc ứng dụng công nghệ blockchain trong một số lĩnh vực như logistics, hoàn tất đơn hàng, truy xuất nguồn gốc nông sản, cũng như đề xuất các chính sách và hành lang pháp lý để phát triển công nghệ này tại Việt Nam.
nội dung của diễn đàn sẽ xoay quanh việc ứng dụng công nghệ blockchain trong một số lĩnh vực như logistic hoàn tất đơn hàng truy xuất nguồn gốc nông sản cũng như đề xuất các chính sách và hành lang pháp lý để phát triển công nghệ này tại việt nam
Các doanh nghiệp và các chuyên gia tư vấn trong nước và quốc tế. Mục đích của hội thảo nhằm giúp giới báo chí và truyền thông hiểu một cách rõ ràng về những vấn đề phát triển bền vững của doanh nghiệp và khai thác các dữ liệu trong báo cáo.
Phát triển bền vững đã và đang là xu hướng được thế giới hướng tới trong vài thập kỷ qua. Theo đó, vấn đề ý thức, trách nhiệm của doanh nghiệp với môi trường, kinh tế, xã hội nóng hơn bao giờ hết.
Để có được một công cụ công bố, giải trình và cam kết trách nhiệm của doanh nghiệp, khái niệm báo cáo phát triển bền vững của doanh nghiệp được hình thành và khá thông dụng với nhiều nước. Tuy nhiên, với Việt Nam, công cụ này là vấn đề mới và ít được biết tới.
Thưa quý vị và các bạn, triển lãm Năm tháng khó quên giới thiệu những tác phẩm đặc sắc của họa sĩ Phạm Lực vừa diễn ra tại nhà triển lãm mỹ thuật.
Triển lãm quy tụ những tác phẩm tranh đặc sắc nhất của họa sĩ Phạm Lực.
Từ những năm 1960 trở lại đây. Trong đó đề tài và chất liệu phong phú, phác họa phong cảnh thiên nhiên làng quê, khát vọng tự do hòa bình trong chiến tranh, cảm xúc của thiếu nữ và tình mẫu tử của người mẹ.
Những bức tranh tại triển lãm chỉ là một phần nhỏ so với hàng nghìn bức tranh mà họa sĩ Phạm Lực vẽ trong 70 năm qua.
Từ khi mới là cậu bé 5 tuổi, nhưng gần như là những tác phẩm đẹp hoặc tuyệt đẹp, chưa từng hoặc ít được công bố, khái quát đủ một phạm lực vạm vỡ về sức vóc, thể chất lẫn tinh thần.
Một tâm hồn trong trẻo khoáng đạt, hứa hẹn đem lại ấn tượng khó quên cho những ai tham dự triển lãm.
Cần giải pháp đồng bộ căn cơ hơn trong chống ngập. Cảnh báo nguy cơ tử vong do bệnh dại. Ngày 28 và 29 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành xét xử phúc thẩm vụ án Huỳnh Thị Huyền Như và đồng phạm lừa đảo chiếm đoạt 1.085 tỷ đồng của 5 công ty.
Theo nội dung bản án sơ thẩm tuyên ngày 9 tháng 2, từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2011, bị cáo Như khi đó là quyền trưởng phòng giao dịch Điện Biên Phủ.
Vietinbank chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh lấy danh nghĩa đi huy động tiền gửi cho Vietinbank chi nhánh.
Vietinbank chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh để huy động vốn của 5 công ty gửi tiền vào Vietinbank hưởng lãi suất cao vượt trần trái quy định nhà nước.
Bị cáo Như nhận mức án tù chung thân và Võ Anh Tuấn 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời bản án tuyên buộc Huyền Như bồi thường cho 4 công ty, Võ Anh Tuấn liên đới bồi thường cho một công ty tổng cộng hơn 1.085 tỷ đồng.
Tại phiên tòa chiều ngày 28 tháng 5, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh nêu quan điểm về kháng cáo xin giảm án của bị cáo Anh Tuấn không đưa ra được tình tiết mới nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên bác kháng cáo, giữ nguyên mức án 7 năm tù đối với bị cáo.
Về kháng cáo của 4 nguyên đơn dân sự, đại diện Viện Kiểm sát lập luận, Huyền Như đã lợi dụng lòng tham của các đơn vị, cá nhân gửi tiền vào Vietinbank với lãi suất cao.
Huyền Như bỏ tiền cá nhân để trả lãi ngoài và phí môi giới, dẫn dụ các đơn vị gửi tiền vào ngân hàng.
Sau đó, Huyền Như lập chứng từ, ký giả, làm giả con dấu, tự thao tác lệnh chuyển tiền của các đơn vị.
Sau khi bản án sơ thẩm được tuyên, bị cáo Như không có kháng cáo, chấp nhận hình phạt cũng như trách nhiệm dân sự.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên bác kháng cáo của 4 công ty, tuyên bị cáo Huyền Như y án chung thân về lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời đề nghị tuyên giữ nguyên trách nhiệm bồi thường như bản án sơ thẩm.
Cảng hàng không quốc tế Cần Thơ có 3 hãng hàng không khai thác với 4 tuyến thường xuyên nội địa từ Cần Thơ đi Hà Nội, Đà Nẵng, Phú Quốc, Côn Đảo và một số tuyến quốc tế.
Trong năm vừa qua, cảng hàng không đã phục vụ an toàn gần 7.200 lần hạ cất cánh, vận chuyển gần 1 triệu lượt hành khách.
Bảo đảm an ninh an toàn cho trên 100 lượt các đồng chí lãnh đạo của Đảng, Nhà nước đi qua cảng.
Cần Thơ đã triển khai thực hiện nghiêm túc các quy định về bảo đảm an ninh, an toàn hàng không dân dụng, công tác kiểm soát hành khách và kiểm tra hành lý được thực hiện nghiêm ngặt, đúng quy định, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm vi phạm.
Ý thức trách nhiệm, năng lực chuyên môn, kinh nghiệm phục vụ của nhân viên hàng không ngày càng nâng cao, phương tiện, trang thiết bị, cơ sở dữ liệu, hệ thống thông tin liên lạc luôn trong tình trạng sẵn sàng, hoạt động hiệu quả.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo tăng cường phối hợp, phân công nhiệm vụ cụ thể, sâu sát, nâng cao nghiệp vụ chuyên môn, tinh thần cảnh giác, nắm chặt tình hình, thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn hàng không trên địa bàn.
Hôm qua khi đang thực hiện tuần tra làm nhiệm vụ trên vùng biển Quảng Ninh, tổ công tác cụm trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện một tàu vận tải vỏ sắt chở trên 50 tấn phân đạm ure có dấu hiệu vi phạm. Qua kiểm tra trên.
Tàu có hai thuyền viên do ông Nguyễn Tiến Thịnh, trú tại xã Thống Nhất, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh làm thuyền trưởng. Tàu đang vận chuyển khoảng trên 50 tấn phân đạm ure, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp, phương tiện không có giấy tờ đăng ký.
Tổ công tác đã dẫn giải phương tiện vi phạm về bến Gót, thành phố Hải Phòng để tiếp tục đấu tranh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhiều giải pháp cấp bách về chống ngập đã được triển khai, thế nhưng kết quả mang lại chưa cao.
Ngập nước vẫn xảy ra thường xuyên tại thành phố Hồ Chí Minh, đòi hỏi cần phải có những giải pháp quyết liệt hơn trong thời gian tới.
Đây là đánh giá của lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tại hội nghị về công tác chống ngập.
Báo cáo của Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước thành phố cho biết, từ đầu mùa mưa đến nay đã có 4 cơn mưa lớn gây ngập tại 32 tuyến đường.
Riêng trận mưa ngày 19 tháng 5 có vũ lượng gần 120 mm, gây ngập sâu 10 tuyến đường.
Biến đổi khí hậu đã ảnh hưởng rất nặng đến thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đây mà thời điểm mà trước 2000 thì coi như những trận mưa mà có cái vũ lượng mà coi như trên 100 thì tương đối là thưa.
Tuy nhiên gần đây nhất là chúng ta thấy rằng những trận mưa mà có vũ lượng trên 100 mm thì năm nào cũng xuất hiện.
Và có năm xuất hiện là từ 2 đến 3 cơn mưa mà có cái vũ lượng lớn hơn cái thiết kế.
Do đó làm cho cái hệ thống thoát nước của thành phố cũng bị ảnh hưởng.
Thực tế, việc đầu tư hệ thống thoát nước của thành phố hiện chưa kịp thời hoặc đã xuống cấp.
Hư hỏng. Quy hoạch vùng lõi cần có 6.000 km cống nhưng hiện chỉ đạt khoảng 3.000 km.
Đặc biệt là 62 vị trí kênh rạch, 84 tuyến cống và hàng trăm hầm ga, cửa xả bị lấn chiếm hoặc xả rác thải khiến tình trạng ngập càng phổ biến.
Vấn đề quản lý nhà nước của mình, vấn đề quản lý quy hoạch có nhiều yếu kém.
Rồi ý thức xã hội, ý thức của từng người dân, nó cộng đồng thành một cái nguyên nhân tổng thể cho vấn đề ngập của thành phố này.
Do vậy cái yếu tố đầu tiên mà chúng ta phải nhận định rằng đó, để giải quyết căn cơ lâu dài vấn đề chống ngập thành phố.
Nó phải là cái sự cộng đồng trách nhiệm trước hết là của nhà nước và của cộng đồng xã hội.
Trong khi chờ những giải pháp chống ngập căn cơ hơn đi vào hoạt động như dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Có xét tới biến đổi khí hậu, có quy mô 10.000 tỷ đồng, các dự án hồ điều tiết ngầm hay giải pháp phi công trình khác.
Để giải quyết ngập nước, Trung tâm điều hành chương trình chống ngập Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nạo vét hơn 300 km lòng cốt thoát nước.
Duy tu, nạo vét 10 tuyến kênh rạch cửa xã.
Để cung ứng điện đầy đủ, an toàn cho sản xuất và sinh hoạt của nhân dân trong mùa khô năm 2000.
Thời gian qua, công ty điện lực Quảng Bình đã chủ động triển khai nhiều biện pháp củng cố lưới điện, bảo đảm vận hành an toàn.
Đồng thời đầu tư nâng cấp hệ thống điện lưới để chủ động bảo đảm nguồn điện liên tục cho khách hàng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đối với các hộ nuôi thủy sản, nguồn điện là yếu tố sống còn ngay từ khi thả nuôi con giống đến lúc thu hoạch.
Do đó, ngay từ đầu mùa nắng nóng, Công ty Điện lực Quảng Bình đã huy động công nhân xuống cơ sở để kiểm tra bảo trì đường dây.
Trạm hạ áp và các điểm tiếp xúc, đấu nối các thiết bị của từng cơ sở sản xuất của hộ gia đình nhằm bảo đảm an toàn cho thiết bị và cung cấp điện ổn định.
Đồng thời tuyên truyền đến khách hàng để có kế hoạch tiết kiệm điện và sử dụng các loại máy móc tiêu hao ít điện năng trong sản xuất. Vai trò của ngành điện lực là rất rất quan trọng, vì điện là chạy 24 trên 24 giờ cả. Đâm ra nếu như mất điện mà để mà chạy cái dầu á, thì kinh tế thiệt hại rất nhiều. Nên là đề xuất của tôi là mong điện lực quan tâm nhiều hơn nữa để cho bà con sản xuất nuôi tôm.
Để chủ động ứng phó với tình hình thời tiết nắng nóng kéo dài.
Thời gian qua, ngành điện Quảng Bình đã chú trọng công tác đầu tư, hoàn thiện lưới điện.
Nâng cao năng lực cấp điện nhằm đáp ứng nhu cầu tăng trưởng công suất của phụ tải. Quán triệt là hạn chế thấp nhất cái thời gian mất điện cho khách hàng. Bằng việc trong quý 2 là trọn gói của mùa khô năm 2018 chúng tôi sẽ không.
Cắt điện, bảo dưỡng, làm các công tác ở trên lưới điện nếu như không phải là do sự cố gây ra, và chúng tôi tập trung làm và xử lý bằng các biện pháp công nghệ mới. Cùng với việc xây dựng, củng cố điện lưới, Công ty Điện lực Quảng Bình cũng đã đầu tư công nghệ.
Triển khai công tác sửa chữa nóng lưới điện trên địa bàn toàn tỉnh nhằm hạn chế tối đa việc cắt điện khi có sự cố.
Với nhiều phương án cung cấp điện trong mùa nắng nóng, công ty bảo đảm sẽ không thiếu điện và tình hình cấp điện luôn ở mức ổn định cho khách hàng.
Được tổ chức ngay dưới chân cầu Trần Thị Lý, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Phiên chợ nông sản là nơi người dân trực tiếp được giới thiệu sản phẩm của mình.
Cũng là nơi khách hàng yên tâm lựa chọn những thực phẩm an toàn cho bữa ăn hàng ngày.
Ở đây người mua và người bán có một điểm chung, đó là niềm tin.
Họp vào chủ nhật cuối cùng của mỗi tháng, phiên chợ nông sản đang ngày càng khẳng định một địa chỉ tin cậy của người tiêu dùng thành phố Đà Nẵng.
Phiên chợ là nơi những người nông dân, các nhà sản xuất.
Nhà vườn, trang trại trong khu vực miền Trung và Tây Nguyên trưng bày sản phẩm với nhiều chủng loại rau.
Củ quả, đồng thời học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau, qua đó hoàn thiện hơn trong từng khâu sản xuất.
Dựa vào niềm tin đối với mình, đối với của mình đối với người nông dân và chúng tôi trò chuyện với họ nhiều hơn để biết được cái tâm tư.
Tình cảm của họ và cái tâm huyết mà họ đặt vào cái việc sản xuất của họ.
Trên cơ sở đầu tư và phát triển các dự án mang tính cộng đồng, đơn vị tổ chức phiên chợ.
Công ty Mãi Mãi Xanh đã đưa ra giải pháp thông qua hỗ trợ những nông trại có quy mô nhỏ.
Đang thực hành nông nghiệp theo hướng tự nhiên hoặc hữu cơ.
Đồng thời tạo điều kiện cho các nông dân tiếp cận và xâm nhập thị trường một cách chủ động linh hoạt.
chúng tôi không có thể đưa ra thông tin như vậy đó là vấn đề phước tuyển

Tưởng được cái nông nghiệp hữu cơ này thì người ta họ sẵn sàng mua, từ đó rồi mình.
Việc là tìm kiếm thị trường và cái phiên chợ này mang đến cho họ cái nguồn cái cộng đồng người quan tâm đến thực phẩm sạch.
Hơn nữa là ở Healthy Farm thì chúng tôi cũng cung cấp cái kỹ thuật để mà sản xuất theo phương pháp là sạch và an toàn.
Người nông dân bán được những gì mình làm ra khi tham gia phiên chợ.
Khách hàng tìm được địa chỉ để mua cho mình thực phẩm bảo đảm an toàn sức khỏe.
Cũng chính là niềm tin của người tiêu dùng dành cho sức lao động của người nông dân.
Thông tin từ Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Chỉ trong vòng 10 ngày qua, bệnh viện đã tiếp nhận hai bệnh nhi bị mắc bệnh dại do chó cắn.
Và đáng tiếc là cả hai trường hợp đều đã tử vong.
Hai trường hợp gồm một cháu bé 9 tuổi ở tỉnh Sơn La và một cháu bé 12 tuổi ở tỉnh Hòa Bình.
Các cháu nhập viện đều có những triệu chứng lâm sàng của bệnh dại.
Mặc dù đã được các bác sĩ tích cực điều trị nhưng sau đó hai bé đều tử vong.
Điều đáng nói là gia đình của hai em bé đều không biết con mình từng bị chó cắn. Sau khi bệnh nhân vào viện thì các cháu thể hiện rất là rõ, ví dụ nó hoảng hốt, kích thích cả hai cháu, kèm theo các biểu hiện như là sợ nước, sợ gió, sợ cả ánh sáng, sợ cả tiếng.
nhưng gia đình của hai em bé đều không biết con mình từng bị chó cắn
Bắt đầu có xuất hiện triệu chứng đầu tiên. Bệnh dại có nguy cơ tử vong cao và không thể chữa khỏi khi bệnh nhân đã phát bệnh.
Theo thống kê trong 3 tháng đầu năm, cả nước có 16 ca tử vong do bệnh dại.
Bệnh truyền từ động vật sang người, chủ yếu qua vết cắn của động vật mắc bệnh.
Nhà mà con chó vẫn còn thì hãy nhốt chó lại trong vòng 10 ngày để theo dõi.
Nếu trong 10 ngày đó con chó vẫn còn sống thì không cần phải tiêm.
Nhưng trong 10 ngày đó, trong phạm vi 10 ngày đó, con chó chết bất cứ lúc nào thì phải tiêm ngay lập tức.
Khi có một con chó nó cắn rồi nó chạy mất thì lúc ý thì phải đến trung tâm y tế dự phòng và trong tình huống đó phải tiêm luôn.
Để đề phòng chó dại cắn, điều quan trọng nhất là người dân cần phải tuân thủ quy định khi nuôi chó mèo.
Như tiêm phòng dại cho vật nuôi đầy đủ.
Khi dắt chó mèo ra đường, nơi công cộng cần phải đeo rọ mõm cho vật nuôi.
Hiện nay chưa có thuốc đặc trị để điều trị bệnh dại.
Người dân khi bị chó mèo nghi dại cào cắn cần rửa vết thương bằng xà phòng.
Dưới vòi nước chảy và nhanh chóng tiêm vaccine phòng dại.
Tuyệt đối không điều trị bằng thuốc nam.
Chuyển sang các thông tin quốc tế, Mỹ và Nhật Bản nhất trí phối hợp trước thềm hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên.
Công ty Mỹ thông báo kết thúc tìm kiếm máy.
Trong một động thái liên quan đến vấn đề Triều Tiên, lãnh đạo Mỹ và Nhật Bản đã nhất trí gặp lại nhau.
Để phối hợp lập trường trước thềm cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên sắp tới.
Kế hoạch này được đưa ra sau cuộc điện đàm giữa Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong bối cảnh các bên đang tích cực thúc đẩy cho sự kiện lịch sử dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 12 tháng 6 tới.
Nhà Trắng cho biết tại cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo Mỹ và Nhật Bản đã thảo luận về những diễn biến gần đây tại Triều Tiên.
Và khẳng định sẽ gặp lại nhau nhằm tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong việc thúc đẩy hội nghị thượng đỉnh theo như dự định.
Tại cuộc điện đàm, Tổng thống Donald Trump và Thủ tướng Shinzo Abe đều bày tỏ nhất trí về sự cấp thiết.
Phải hủy bỏ hoàn toàn và vĩnh viễn chương trình vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên.
Tuy nhiên, thời điểm cụ thể gặp mặt giữa ông Trump và ông Abe vẫn chưa được công bố.
Nhưng hai bên nhất trí rằng cuộc gặp sẽ tập trung thảo luận về cách thức phi hạt nhân hóa.
Và loại bỏ chương trình tên lửa trên bán đảo Triều Tiên.
Quân đội Israel thông báo hệ thống phòng thủ tên lửa vòm sắt vừa đánh chặn một loạt đạn cối bắn sang từ dải Gaza.
Thông báo cho biết thêm, nhiều quả đạn cối đã rơi xuống các khu vực trống trong lãnh thổ nước này.
Theo thông báo, 25 quả đạn cối đã hướng vào một số địa điểm.
Trên lãnh thổ Israel. Phần lớn số đạn này đã bị hệ thống phòng không vòm sắt của Israel đánh chặn.
Hiện chưa có báo cáo về thiệt hại và thương vong sau vụ việc này.
Vụ việc là diễn biến căng thẳng mới nhất ở Trung Đông.
Trong thời gian qua, căng thẳng đã leo thang dọc biên giới giữa Israel và dải Gaza.
Do phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine kiểm soát.
Sau nhiều tuần người Palestine biểu tình dọc biên giới từ ngày 30 tháng 3.
Căng thẳng lên đến đỉnh điểm vào hôm 14 tháng 5 khi đụng độ giữa binh sĩ Israel và người biểu tình.
Khiến ít nhất 61 người Palestine thiệt mạng và hàng nghìn người khác bị thương.
Đức và Pháp đang thúc đẩy sáng kiến về việc tài trợ cho hoạt động nghiên cứu và sáng tạo.
Trong các dự án khởi nghiệp thuộc lĩnh vực công nghệ trên toàn bộ Liên minh châu Âu EU.
Qua đó giúp khu vực này có thể cạnh tranh hiệu quả hơn với các đối thủ như là Mỹ hay là Trung Quốc.
Mới đây, trong văn bản trình lên các nhà lãnh đạo EU.
Hai nước Đức và Pháp khẳng định điều cần thiết là châu Âu.
Của các nỗ lực chung để cải thiện môi trường kinh doanh và nới lỏng các quy định về vốn đầu tư mạo hiểm.
Qua đó cho phép có những bước đột phá mới, tạo nền móng cho sự phát triển của các công ty khởi nghiệp công nghệ.
Bên cạnh đó, Đức và Pháp cũng kêu gọi EU tài trợ cho các dự án khởi nghiệp tham vọng trong lĩnh vực công nghệ.
Hiện chính phủ Đức đang thực hiện chương trình Digital Agenda 2020.
Trong đó cam kết xây dựng một nền kinh tế kỹ thuật số để cạnh tranh với các nền kinh tế lớn trên thế giới.
Trong khi đó, Pháp cam kết sẽ chi khoảng 1,5 tỷ euro để phát triển trí tuệ nhân tạo vào năm 2020.
Công ty công nghệ của Mỹ Ocean Infinity tiến hành tìm kiếm chiếc máy bay số hiệu MH370 của.
Hãng hàng không Malaysia Airlines mất tích ở Ấn Độ Dương vừa đưa ra lời thông báo sẽ kết thúc hoạt.
Động tìm kiếm trong những ngày tới. Giám đốc điều hành của Ocean Infinity cho.
biết hoạt động tìm kiếm máy bay ở ấn độ dương sẽ kết thúc hoạt động tìm kiếm trong những ngày tới
tìm kiếm máy bay mh ba trăm bảy mươi sẽ sớm kết thúc sau khi rà soát vùng biển rộng một trăm mười hai km hai
rộng gấp 4 lần vùng biển mà các chuyên gia cho rằng nhiều khả năng là vị trí máy bay rơi.
Tuần trước, chính phủ của tân thủ tướng Mahathir Mohamad cho biết công ty có trụ sở tại bang Texas.
Này sẽ kết thúc cuộc tìm kiếm máy bay MH370 sau hai lần gia hạn thỏa thuận tìm kiếm trong 90 ngày.
Chính quyền tiền nhiệm Malaysia thỏa thuận với công ty Ocean Infinity khởi động lại chiến dịch tìm.
Kiếm hồi tháng 1 vừa qua. Theo đó, công ty sẽ được trả 70 triệu đô la nếu tìm thấy xác máy bay.
MH370 hoặc hộp đen của máy bay trong 90 ngày. Những người hâm mộ vẻ đẹp thuần khiết của ngọc.
Trai sẽ có cơ hội được nhìn ngắm viên ngọc trai nước ngọt lớn nhất thế giới tại phiên.
Đấu giá sắp tới tại thành phố La Hay của Hà Lan. Với niên đại hơn 300 năm, ước tính giá trị khối.
Ngọc trai tự nhiên khổng lồ có 102 này sẽ vào khoảng 340.000 tới 540.000 euro.
Nặng gần 120 gram, dài hơn 6,8 cm và có hình thù vô cùng kỳ lạ. Khối ngọc trai nước ngọt lớn nhất.
Thế giới này được đặt tên là Sleeping Lion, tạm dịch là sư tử ngủ say. Khối ngọc trai khổng lồ.
Sẽ được đấu giá vào ngày 31 tháng 5 tại nhà đấu giá ở La Hay. Đây cũng là lần đầu tiên trong vòng
Năm qua, ngọc trai Sleeping Lion được giao bán với giá trị ước tính có thể lên tới 540.000 euro.
Khối ngọc trai thực sự độc đáo vì nó quá lớn. Đây là lý do thứ nhất. Thứ hai, đây là ngọc trai hoàn
Toàn tự nhiên. Bạn biết đấy, đa số ngọc trai hiện chúng ta thấy đều là nhân tạo hoặc có sự tác động.
Của con người theo cách nào đó. Nhưng đây là viên ngọc hoàn toàn được tạo ra từ một loài động vật thân.
Mềm sống ở sông hoặc hồ. Một trong những tài liệu ghi chép chúng tôi tìm thấy được mới đây nhất là.
Trong kho dữ liệu Amsterdam. Đó là một bản vẽ khối ngọc trai này có tên Sleeping Lion và nặng 578 carat.
Cũng theo các chuyên gia, ngọc trai Sleeping Lion có thể xuất hiện trong giai đoạn năm 1700 đến.
1760 ở triều đại nhà Thanh và nó từng thuộc sở hữu của nữ hoàng Nga Catherine Đại Đế. Hiện khối ngọc trai.
Đang thuộc sở hữu của ông Herman Dommisse, Chủ tịch Hội Ngọc trai Amsterdam. Ông cho biết quyết.
Định bán khối ngọc trai độc đáo này bởi nó thực sự là một phần của tự nhiên và đáng được trưng.
Bày để mọi người cùng chiêm ngưỡng.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và.